Nhân kỷ niệm 25 năm ngày thành lập Hội Cứu trợ Trẻ Em Tàn tật Việt Nam và tháng hành động vì trẻ em.
Hội Cứu trợ Trẻ Em đã tổ chức nhiều hoạt động như cuộc thi trẻ em tàn tật vẽ tranh.
Cuộc thi tiếng hát của cán bộ viên chức, của hội trong cả nước nhằm nâng cao hơn nữa hoạt động cứu trợ trẻ em tàn tật.
Các hoạt động nhân kỷ niệm ngày thành lập hội đã nhận được sự quan tâm, ủng hộ.
Đóng góp từ tất cả các trung tâm cứu trợ trẻ em tàn tật trên 63 tỉnh thành toàn quốc.
Đặc biệt, liên hoan tiếng hát cán bộ hội viên lần một của hội được coi là động lực quan trọng trong công tác hội.
Khuyến khích những người tham gia công tác chăm sóc, bảo vệ trẻ em tàn tật phục vụ tốt hơn công tác của mình.
Những hoạt động ý nghĩa này cũng mong muốn truyền đi thông điệp cần sự quan tâm hơn nữa của xã hội.
Đối với hoạt động cứu trợ trẻ em tàn tật tại Việt Nam.